Tỉnh Nghệ An cần chỉ đạo quyết liệt và bài bản các ngành chức năng, địa phương và doanh nghiệp liên quan trong việc bảo đảm môi trường.
Tại khu liên hợp xử lý chất thải rắn Nghi Yên, đồng thời khẩn trương di rời tái định cư các hộ dân bị ảnh hưởng tại khu vực này.
Tại các điểm xử lý rác ở khu liên hợp nằm cạnh cầu cấm trên quốc lộ 1A đang thải ra nhiều khói đen.
Còn khu vực các lò đốt rác của nhà máy xử lý chất thải thuộc công ty cổ phần Galax chi nhánh Nghệ An bốc lên nồng nặc rất khó chịu.
Hiện nay chúng tôi ở đây không thể mà chịu nuôi được là ruồi muỗi, nước ăn, ông bà phải đi mua là hai bình một bình để uống.
Khoan nước Tam Giặc thì riêng tôi đã khoan là coi như 45 mét mà hiện nay là lên là cũng thể mà ăn uống được.
Khi muốn tắm giặt là phải nấu lên, đun sôi lên khi nó mới ăn uống được.
Chúng tôi nhớ là nhà nước đã sớm có nơi cho chúng tôi được di chuyển đến nơi ở mới.
Được hơn một.
Kỷ niệm không khí tốt lành như mọi người dân khác.
Theo người dân, không chỉ người lớn mà những đứa trẻ ở gần khu vực này đều bị ảnh hưởng sức khỏe.
Đa phần đều bị bệnh về đường hô hấp.
Khu liên hợp này được đầu tư xây dựng trên diện tích 60 ha ở khu vực Trại Giềng, xóm 4, xã Nghi Yên, huyện Nghi Lộc.
Tại đây quy hoạch các khu chôn lấp và khu đốt rác thải do Công ty Cổ phần Môi trường và Công trình Đô thị Nghệ An.
và công ty cổ phần Galax chi nhánh Nghệ An thực hiện.
Hiện, mỗi ngày khu liên hợp này xử lý gần 600 tấn rác thải các loại.
Trong đó rác chôn lấp hơn 400 tấn, rác đốt khoảng 150 tấn. Còn thực tế qua quá trình vận hành chúng tôi thấy có một số cái là vẫn bất cập. Ở chỗ là theo quy trình của châu Âu thì nếu vận dụng vào của ta thì tôi thấy là ở ta là miền nhiệt đới nóng ẩm hơi nhiều, cho nên cái lượng rác.
Rác thải sinh hoạt nó phân hủy rất nhanh, cho nên cái sản ra là cái lượng nước rỉ rác là rất lớn.
Thứ hai là cộng vào đó là mưa nhiều thì cái chỗ nào mà rác chưa được che lấp thì nước vào nó phân hủy một phần.
Tôi đã làm văn bản trình Ủy ban tỉnh và Ủy ban tỉnh đã giao cho Sở Tài nguyên và thành phố là phối hợp chỉ đạo.
Và chúng tôi đang lập.
Dự án đang phê duyệt ở Ủy ban Nhân dân thành phố Vinh.
Thì chắc chắn là có cái trạm xử lý rác nước rỉ rác cuối cùng.
Thì một số cái chỉ tiêu chưa đạt thì chắc chắn là chúng tôi sẽ khắc phục được.
Trước thực trạng trên, Công ty Cổ phần Môi trường và Công trình Đô thị Nghệ An.
Cần sớm đầu tư xây dựng thêm khu xử lý nước thải đạt chuẩn.
Đồng thời công ty cần tiếp tục đầu tư nâng cấp công nghệ.

để khí thải ra môi trường bảo đảm theo quyết định
Và khẩn trương di rời 72 hộ dân ở xóm 4.
Trong diện ảnh hưởng của khu liên hợp đến khu tái định cư mới.